Bảo đảm mục tiêu kép là duy trì thành quả phòng chống dịch Covid-19, phục hồi phát triển kinh tế. Để thực hiện mục tiêu kép này, nền tảng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đóng vai trò vô cùng quan trọng, đặc biệt là chuyển đổi số.
Các kiều bào đã đóng góp tâm huyết, chân thành, xoay quanh định hướng phát triển kinh tế thành phố.
Vấn đề thu hút đầu tư, môi trường, an sinh xã hội.
Theo các kiều bào, thế giới đang nhìn nhận Việt Nam là điểm đến tin cậy, an toàn.
Và thành phố Hồ Chí Minh cần tận dụng thời cơ này để định vị lại thương hiệu quốc gia, thương hiệu thành phố.
Thành đoàn tp hcm.
Vừa tổ chức tuyên dương và trao giải thưởng Nguyễn Văn Trỗi lần thứ 12 năm 2020.
Cho 43 gương thanh niên công nhân tiêu biểu.
Đây là một trong những giải thưởng cao quý và thu hút sự quan tâm, phấn đấu của các thanh niên công nhân.
Đang làm việc tại các khu công nghiệp, các đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Ba gương được tuyên dương là những tấm gương tiêu biểu của sự cần cù lao động.
Có sáng kiến cải tiến nhằm nâng cao chất lượng lao động, làm lợi cho đơn vị và xã hội.
Từ đó khơi dậy niềm tự hào của giai cấp công nhân, là tấm gương cho đoàn viên.
Thanh niên công nhân học hỏi, phát huy tốt tinh thần lao động.
Để hỗ trợ được người lao động tiếp cận được việc làm mới sau khi dịch Covid-19.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm đã triển khai nhiều phương án hỗ trợ cho lao động thất nghiệp.
Như học nghề để chuyển đổi nghề nghiệp, tăng cường các sàn giao dịch việc làm.
Giúp người lao động tìm việc làm mới phù hợp.
Trong 3 tháng cuối năm, thị trường lao động dự kiến cần khoảng 62.000 đến 65.000.
Lao động ở các nhóm nghề kinh doanh thương mại, dịch vụ vận tải.
Chế biến lương thực thực phẩm, công nghệ thông tin, dịch vụ tư vấn, chăm sóc khách hàng, v v.
Nhu cầu nhân lực qua đào tạo chiếm hơn 85.
Đây là cơ hội việc làm đối với sinh viên mới ra trường.
Người lao động bị mất việc do dịch Covid-19 và dịch chuyển lao động.
Ban quản lý dự án các công trình giao thông tp Hcm đang đốc thúc đẩy nhanh tiến độ thi công.
Dự án cải thiện môi trường nước lưu vực kênh Tàu Hủ, Bến Nghé.
Đây là một trong những dự án cải tạo môi trường trọng điểm tại tp hcm.
Đến nay, dự án đã thi công hoàn thành 2 phần 6 gói thầu.
Bao gồm gói thầu F1 gồm trạm bơm và cống thoát nước khu vực phường 14 quận 8.
Và gói thầu 1 mở rộng trạm bơm chuyển tiếp và xây dựng cống chuyển tải nước thải.
Từ trạm bơm Đồng Diều đến nhà máy xử lý nước thải Bình Hưng.
Dự kiến gói thầu F2 sẽ hoàn thành vào tháng 6 năm 2022.
Các gói thầu xây dựng hệ thống cống bao thu gom nước thải.
Cải tạo hệ thống thoát nước Hàng Bàng và ba trạm bơm khu vực quận 5, quận 6.
Mở rộng nhà máy xử lý nước thải Bình Hưng giai đoạn 2.
Đang thi công và sẽ hoàn thành trong năm 2021.
Sở Giao thông Vận tải vừa kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sớm ra soát thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn đầu tư công trung hạn.
Trong đó cần ưu tiên 7 dự án giao thông trọng điểm.
Các dự án ưu tiên đầu tư xây dựng gồm dự án xây dựng đường.
Vành đai 2 giai đoạn 1 và giai đoạn 2, dự án xây dựng cao tốc tp hcm Một Bài.
Dự án mở rộng quốc lộ 50, dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 22.
Đoạn từ nút giao thông An Sương đến đường Nguyễn Văn Bứa.
Dự án xây dựng cầu N2, N4 ở khu đô thị mới Thủ Thiêm và dự án xây dựng cầu đường Nguyễn Khoái.
Thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 12.500 cơ sở sản xuất, hơn 129.000 lao động.
Trong đó công nghiệp hỗ trợ chiếm hơn 58.800 lao động.
Ngành công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn đã có bước phát triển.
Nhưng chủ yếu sản xuất các sản phẩm cơ khí gia dụng, sửa chữa thay thế các thiết bị.
Trong dây chuyền đồng bộ nhập khẩu.
Tỷ lệ doanh nghiệp có trình độ tiên tiến tăng, số doanh nghiệp trình độ lạc hậu giảm.
Nhưng chưa có nhiều doanh nghiệp quy mô lớn làm vai trò hạt nhân thúc đẩy phát triển.
Đây là những vấn đề đang được Đảng bộ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh, bên cạnh khu vực đô thị, với sự phát triển của công nghiệp.
Dịch vụ, thương mại, còn có các vùng nông thôn ngoại thành, chiếm tới 70% diện tích.
Nền sản xuất nông nghiệp ở ngoại thành đang nỗ lực chuyển mình từ sản xuất nông nghiệp truyền thống.
Với các sản phẩm truyền thống sang nền nông nghiệp đô thị, nông nghiệp thông minh và nông nghiệp công nghệ cao.
Với các sản phẩm mang giá trị gia tăng cao và bảo vệ môi trường.
Quá trình chuyển đổi đó có sự tham gia của các nhà khoa học với những công trình ứng dụng tiến bộ công nghệ trực tiếp.
Vào các khâu sản xuất, thu hoạch, chế biến sau thu hoạch cho bà con.
Hoạt động đó được thông qua một cầu nối, chính là sự phối hợp giữa ngành khoa học và công nghệ thành phố cùng với các chính quyền cơ sở.
Đưa vào áp dụng khoa học kỹ thuật vào trong công tác sản xuất.
Thì cho thấy là nó có sự chuyển biến rõ nét. Trong đó là một số cái mô hình đã bước đầu đi được nhân rộng và triển khai thực tế trên địa bàn xã.
Đồng thời với đó là cái sản phẩm đem lại thì nó có tính ổn định hơn.
Và nó cũng góp phần trong cái nâng cao cái hiệu quả sản xuất của kinh tế của địa phương.
Tôi đi khảo sát như là những cái vùng ngoại thành của thành phố.
Thì hiện nay riêng cái mảng nông nghiệp cái nhu cầu rất là cấp thiết.
Về việc như là chúng ta phải đưa ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào rất là nhiều.
Trong đó có mảng nông nghiệp thông minh, nông nghiệp đô thị, nông nghiệp công nghệ cao.
Đó là cái mảng mà rất cần đối với lại thành phố của chúng ta.
Trước đây, người dân huyện Cần Giờ vẫn dùng phương pháp phơi nắng truyền thống để làm khô thủy hải sản.
Với một mẻ phơi kéo dài trong 4 ngày và phụ thuộc vào thời tiết.
Nên dễ bị côn trùng, ruồi, bụi, nấm mốc xâm nhập, làm cho chất lượng sản phẩm.
Không cao, không thể xuất khẩu được.
Bên cạnh đó lại tốn nhiều thời gian, tốn nhân công lao động.
Một trong những địa phương đã thành công trong việc đưa tiến bộ khoa học công nghệ.
Vào sản xuất nông nghiệp và chế biến sau thu hoạch chính là huyện Cần Giờ.
Với mô hình nhà sấy thủy hải sản dùng năng lượng mặt trời kết hợp với sấy điện.
Do các kỹ sư của Sở Khoa học và Công nghệ phối hợp triển khai.
Ở hợp tác xã Tương Lai huyện Cần Giờ là một ví dụ.
Trên địa bàn Cần Giờ thì như là một trong những đơn vị đầu tiên đưa cái công nghệ là sấy cá khô.
Và áp dụng vào cái công đoạn là sản xuất.
Ưu điểm là đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Là không có dùi muỗi, bụi.
Sấy thì nó trong cái phòng kín.
Nó sử dụng là vừa là điện vừa kết hợp với cái năng lượng mặt trời.
Rồi nó có cái hệ thống đèn tia cực tím khử trùng.
Nên cái chất lượng sản phẩm nó có cái thay đổi rõ rệt.
Nó cải thiện được là cái chất lượng sản phẩm so với các cái mô hình sản xuất trước đây.
Các mô hình sản xuất gỗ truyền thống của các cơ sở.
Thứ cái nữa là nó chủ động được cái thời gian.
Ví dụ như thời tiết là mưa bão thì chúng tôi vẫn tổ chức thực hiện được.
Vào thời tiết ban đêm.
Nhờ sử dụng máy sấy thủy sản này.
Mà hợp tác xã đã có những mặt hàng đặc trưng mang thương hiệu Cần Giờ.
Như khô cá dứa một nắng, cá dù, cá lưỡi trâu.
Được khách hàng ưa chuộng trong các hệ thống siêu thị.
Thì hiện nay hợp tác xã Cần Giờ Tương Lai đã xây dựng được thương hiệu đó là cá dứa.
Vào các hệ thống siêu thị lớn trên địa bàn.
Cụ thể như là Sài Gòn Co-op, Sacha và Aeon.
Và các cái hệ thống siêu thị khác thì chúng tôi cũng đang làm một cái kết nối.
Để cung cấp sản phẩm.
Nuôi tôm.
Công nghệ cao hiện cũng là xu hướng mới đối với người đầu tư nuôi tôm của huyện Cần Giờ.
Đây là trang trại ươm giống và nuôi tôm của Hợp tác xã Thuận Yến.
Theo mô hình công nghệ cao, tuần hoàn nước.
Từ năm 2015 đến năm 2018, hợp tác xã đã đi nghiên cứu.
Và quyết định xây dựng mô hình nuôi thủy sản công nghệ cao tuần hoàn nước.
An toàn sinh học đã tạo nên sự thay đổi mạnh mẽ của nghề nuôi tôm ở huyện Cần Giờ.
Các hộ nuôi tôm theo mô hình này đều đạt kết quả khả quan hơn.
So với nuôi truyền thống.
Thuận theo tự nhiên.
Khi mà tụi tôi làm cái mô hình này á, thì tụi tôi có thể giải quyết được bài toán là.
Không có đưa ra môi trường các cái chất độc hại trong quá trình sản xuất tôm của mình.
Cái rủi ro nó được hạn chế tới mức tối đa.
Phương pháp nuôi theo công nghệ cao đã kiểm soát được yếu tố dịch bệnh trên nền những ao nuôi.
Phương pháp này không cần đào đất mà chỉ cần lắp đặt các bể nổi.
Được lót bạc cố định bằng những khung sắt.
Nước đưa vào để nuôi tôm thẻ chân trắng được kiểm soát chặt chẽ, thường xuyên.
Như độ kiềm, độ pH, độ cứng, v v cho phù hợp với sự phát triển của con tôm.
Đặc biệt, phương pháp này người nuôi tôm không phải dùng bất kỳ các loại kháng sinh nào.
Bảo đảm được chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Với cái mô hình nuôi tôm công nghệ cao này đó thì mình chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu thì mình ương trong một cái bể ương nó nằm ở trong nhà kín hoàn toàn.
Trong vòng 25 tới 30 ngày thì mình ứng dụng cái công nghệ Biofloc.
Để kiểm soát chất lượng nước, có nghĩa là dùng cái hệ vi sinh vật ở trong nước.
Do mình nuôi cấy lên và cái hệ vi sinh vật đó nó sẽ kiểm soát cái chất lượng nước.
Thay thế cái việc thay nước thông thường.
Rồi giai đoạn 2 thì mình sẽ đưa ra những cái hồ lớn hơn.
Cũng là hồ nổi bằng khung sắt lót bạt vô thì hoàn toàn là nổi hoàn toàn trên mặt đất.
Và ứng dụng cái quy trình kiểm soát chất lượng nước bằng chế phẩm sinh học.
Điểm khác biệt lớn nhất của nuôi tôm truyền thống và nuôi tôm công nghệ cao.
Là mật độ nuôi tôm, thời gian mùa vụ và khâu xử lý nước.
Dẫn đến hiệu suất tôm cũng có khoảng cách lớn.
Cái hồ nổi lót bạc thì nó có rất là nhiều cái ưu thế.
Có nghĩa là mình có thể lắp đặt bất kỳ vị trí nào.
Để mình có một cái mặt bằng đủ để mình lắp cái hồ với cái diện tích mình mong muốn.
Nó không phụ thuộc vô địa hình, địa thế của ao nuôi.
Cái thứ hai nữa đó là cái việc vệ sinh của cái bể nổi này nó rất là dễ dàng.
Khi mình thu hoạch.
Hoặc là mình xả chất thải nó cũng rất là thuận lợi.
Vì nó nằm nổi ở trên mặt đất, xả nước bất kỳ lúc nào.
Mà mình không cần phải sử dụng cái hệ thống bơm.
Rồi mình có thể mình nuôi với cái mật độ nó cao hơn so với cái ao nuôi thông thường.
Mình đầu tư vào cái mô hình này thì cái hiệu quả kinh tế mang lại cũng khá cao.
Đó là thứ nhất là mình quản lý được cái môi trường nước.
Ở trong quá trình nuôi tôm và điều này là rất là quan trọng.
Cái thứ hai là anh nuôi được mật độ dày.
Và cái thứ ba nữa là anh có thể nuôi được, anh tăng cái hệ số sử dụng đất lên.
Ví dụ khi mà mình nuôi mật độ gì mình chia mình.
Mỗi một ao gì đó nó chỉ sử dụng trong một tháng đến tháng rưỡi.
Thì khi mà mình quay như vậy đó, thì cái hệ số sử dụng đất mình nó sẽ tăng lên.
Thay vì một năm anh làm chỉ 3 vụ theo cái nuôi truyền thống.
Còn ở đây mình có thể làm được tới 5 vụ.
Tuy có nhiều ưu điểm.
Nhưng hiện nay để áp dụng thuận lợi mô hình thủy sản công nghệ cao an toàn sinh học.
Vừa đạt năng suất, hiệu quả.
Còn gặp nhiều khó khăn về vốn đầu tư, quy trình kỹ thuật.
Và còn cả nguồn nhân lực được đào tạo lành nghề.
Để có thể vận hành tốt quy trình nuôi tôm.
Hiện nay thì việc ứng dụng khoa học kỹ thuật trên địa bàn huyện.
Cũng còn gặp một số khó khăn.
Thứ nhất là trình độ của người dân trong cái việc tiếp cận cái công nghệ khoa học còn thấp.
Thứ hai là để ứng dụng được cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Thì đòi hỏi cần phải có một cái nguồn.

Giá các sản phẩm đầu ra hiện tại thì nó cũng chưa có là được nâng cao.
So với cái mức đầu tư của người nông dân.
Để mà đẩy mạnh cái việc ứng dụng khoa học kỹ thuật sản xuất trong thời gian tới.
Thì huyện sẽ tập trung chuyển giao những ứng dụng khoa học kỹ thuật sản xuất.
Cho bà con nông dân tập trung hỗ trợ các chính sách.
Cũng như là chương trình hỗ trợ lãi vay trong sản xuất.
Hoặc là các.
Chính sách về hỗ trợ nguồn quỹ, nguồn vốn xóa đói giảm nghèo.
Hay là quỹ hỗ trợ nông dân để mà người dân có thêm cái nguồn vốn để mà đầu tư vào sản xuất.
Củ nghệ là một sản phẩm truyền thống của đồng đất Củ Chi.
Trước đây, người nông dân Củ Chi chỉ rửa bằng phương pháp thủ công.
Năng suất thấp, hao nước, nghệ không sạch nên sản phẩm có màu không đẹp.
Các kỹ sư của Sở Khoa học và Công nghệ đã chế tạo ra hệ thống rửa củ nghệ.
Kết hợp bàn trộn với năng.
Đạt 5 tấn trong một ngày 8 tiếng.
Chất lượng rửa không những rửa đi bùn đất mà còn đi cả lớp vỏ gỗ.
Khiến sản phẩm bột nghệ có màu đặc trưng.
Các chỉ tiêu như điện, nước tiêu thụ đều giảm rất nhiều so với phương pháp rửa truyền thống.
Quy trình của nó là dùng phương pháp rửa con lăn chổi và phun.
Kết hợp phun nước cao áp để làm sạch cái lớp đất ngoài của vỏ củ nghệ.
Củ nghệ khai thác từ đất bám rất là nhiều đất cát và đất sét.
Hiện giờ bà con nông dân đang rửa bằng tay.
Dùng vòi phun cao áp của máy rửa xe để rửa thì không có hiệu quả.
Không được sạch được lớp vỏ gỗ.
Bên trung tâm tôi đã thiết kế được cái máy rửa củ nghệ.
Năng suất nó là 5 tấn một ngày 8 tiếng và nó sử dụng điện lưới 220 của bà con.
Từ ngày mà được bên mấy anh hỗ trợ một cái máy.
Thì nói chung là rửa nó cái năng suất nó gấp 10 lần cái truyền thống rửa ở nhà.
Thì nói chung là khi mà có cái máy thì nói chung là tôi tiêu thụ nghệ cũng được hơi nhiều một tí.
Rồi cái người ta tới á, người ta thấy mình rửa sạch.
Người ta mua về người ta làm luôn, rồi một số là mình tự làm ở nhà nữa.
Sự đầu tư nhiều các dây chuyền sản xuất hiện đại như dây chuyền bánh tráng.
Làm bún khô, hủ tiếu khô của người dân ở làng nghề bánh tráng Phú Hòa Đông.
Huyện Củ Chi, thay thế cách làm thủ công, đã cho ra các sản phẩm đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Đa dạng hóa sản phẩm khiến các sản phẩm làm từ hạt gạo của Phú Hòa Đông.
Trở thành hàng hóa xuất khẩu sang Mỹ, Nhật Bản, châu Âu được ưa chuộng.
Tạo ra nhiều công an việc làm cũng như đời sống người lao động được cải thiện.
Tôi thấy cái vấn đề mà tráng thủ công á, thì nó ảnh hưởng tới cái thời tiết mình bây giờ nè.
Thì nó mưa gió đồ nên tôi chuyển sang làm mái.
Rồi sau khi mà làm bánh tráng thì nhu cầu bánh tráng.
Thì người tiêu dùng xuất đi qua nước ngoài thì người ta đòi hỏi thêm về bún, phở, hủ tiếu.
Nên tôi mới xây dựng là mở thêm một cái xưởng làm.
Bún, phở, hủ tiếu để xuất qua thị trường châu Âu.
Những sự đầu tư như thế đã nâng nhiều hộ kinh doanh nhỏ lẻ trở nên vừa và lớn.
Và làm thay đổi bộ mặt cuộc sống nơi đây.
Làng nghề như Phú Hòa Đông đã tạo nên thương hiệu và chuỗi giá trị cho các sản phẩm của mình.
Em thì có dây chuyền bánh tráng, rồi bún khô, rồi bánh phở, hủ tiếu.
Hiện tại là cái xưởng bún của mình thì cũng lên tới 10.

Ban đầu mình làm một máy đơn thôi.
Sau đó thì mình lên tới 4 máy đơn, rồi sau đó mình thấy cái lượng hàng vẫn không đủ cung cấp cho khách hàng nước ngoài.
Nên dần dần mình đổi thành máy đôi.
Thì hiện tại là xưởng em được 12 máy đôi.
Từ những lò tráng thủ công ở các hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Khi bước vào tập trung sản xuất công nghiệp thì công an việc làm được tạo ra nhiều hơn.
Và đời sống người lao động được nâng cao rõ rệt.
Bảo hiểm cho người lao động.
Con cái họ được đi học.
Nhà ở miễn phí, bữa ăn giữa ca, v v.
Là những gì thực sự biến đổi ở các vùng nông thôn như Củ Chi.
Đưa công nghệ cao vào phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Đã góp phần thay đổi tư duy và cách làm nông nghiệp của bà con nông dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời phù hợp với quá trình phát triển của thành phố theo hướng hiện đại hóa nông thôn. Quý vị thân mến, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé